Công an tỉnh Bình Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án về tội giết người với các đối tượng tham gia vụ việc xảy ra vào tối ngày 18 tháng 5 tại khu phố Bình Thuận 2, Thuận Giao, Thuận An đã khiến cho hai cháu bé bỏng nặng.
Hiện công an tỉnh Bình Dương đã bắt giữ 4 đối tượng và đang truy tìm 4 đối tượng bỏ trốn.
Vào khoảng 21 h ngày 18 tháng 5, Nguyễn Văn Tuấn, chú tại tỉnh An Giang, đến nhà trọ để tìm gặp vợ cũ là chị Phạm Thị Ngọc Huệ.
Trong lúc nói chuyện với chị Huệ, Tuấn cho rằng chị Nguyễn Thị Thanh Hằng và Nguyễn Tấn Phú là hàng xóm với Huệ đã dùng điện thoại để chụp ảnh mình, nên giữa Tuấn và chị Hằng, anh Phú xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Tức giận, Tuấn đã rủ Nguyễn Minh Nhí, Nguyễn Văn Vũ, Nguyễn Văn An, Huỳnh Văn Sang, Đặng Thanh Tùng, Đặng Thanh Điền cùng ngụ tại tỉnh An Giang và một đối tượng tên Thảo chưa rõ lai lịch đi tìm anh Phú và chị Hằng để cảnh cáo.
Khi đến nơi, Tuấn và các đối tượng nói trên dùng gậy.
Gỗ lao vào đánh anh Phú và ném hai quả bom xăng vào trong căn nhà trọ gây cháy.
Lúc này trong phòng trọ có hai cháu nhỏ đang chơi bị lửa gây bỏng nặng.
Sau khi gây án, các đối tượng tẩu thoát khỏi hiện trường.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương thông báo ai biết thông tin liên quan đến vụ án hoặc các đối tượng Tuấn, Tùng, Điền và Thảo vui lòng báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất hoặc văn phòng cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương để phối hợp xử lý.
Tòa án cấp cao tại Đà Nẵng vừa mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn Minh Hải, 35 tuổi, ở xã Bình Hòa, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người.
Theo nội dung của vụ án, Hải nguyên là đảng viên, cán bộ phòng kinh tế hạ tầng huyện Krông Anna.
Vào tối ngày 4 tháng 5 năm 2019, Hải cùng với hai người em họ đến một quán karaoke thị trấn Buôn Chấp để thuê phòng hát.
Tại đây, Hải gặp anh Lê Xuân.
Sơn, 39 tuổi, cùng với một số người khác đang hát karaoke ở phòng kế bên.
Do có quen biết nên Hải đã cầm ly bia sang phòng của anh Sơn để mời.
Và tại đây giữa Hải và Sơn đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cãi nhau.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, Hải dùng xe máy chạy vào nhà một người quen ở xã Bình Hòa, huyện Krông Anna.
Lấy hai con dao rồi quay lại quán karaoke chém liên tiếp và đâm một nhát vào ngực khiến anh Sơn tử vong tại chỗ.
Căn cứ vào các tình tiết và diễn biến của vụ án, hội đồng xét xử.
Cấp phúc thẩm tuyên phạt Nguyễn Minh Hải 13 năm tù giam về tội giết người.
Vào đêm ngày 27 tháng 5, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an thành phố Đà Nẵng.
Vẫn đang tích cực phối hợp với lực lượng chức năng của huyện Hòa Vang.
Tổ chức tìm kiếm thi thể nam sinh bị đuối nước tại sông Yên, xã Hòa Tiến.
Nạn nhân được xác định là Nguyễn Văn Thành Minh, 15 tuổi.
Trước đó vào chiều cùng ngày.
Cùng với nhóm bạn rủ nhau đi tắm sông Yên.
Đến khoảng 17 h 30 phút thì không may bị đuối nước, mất tích.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Đà Nẵng.
Đã nhanh chóng có mặt để phối hợp với chính quyền địa phương.
Cùng với người dân tổ chức lặn tìm thi thể nạn nhân.
Được biết do nước sông Yên sâu, trời tối và thời tiết đang có mưa.
Nên công tác tìm kiếm gặp rất nhiều khó khăn.
Đến 23 giờ, thi thể nam sinh xấu số vẫn chưa được tìm thấy.
Hiện các chiến sĩ công an vẫn đang cố gắng bám trụ tại hiện trường.
Và tích cực lặn tìm để mong sớm trục vớt được thi thể của nạn nhân này.